Ngày 13 tháng 8, Công an thành phố Hà Nội cho biết đang tạm giữ hình sự Đỗ Văn Quang cùng với 4 đối tượng khác có liên quan đến một vụ đòi nợ thuê trên địa bàn Hà Nội.
Qua công tác nghiệp vụ nắm tình hình, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội phát hiện đối tượng Đỗ Văn Quang, tức Quang Rambo.
Sinh năm 1984, trú tại phường Yên Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội, là đối tượng hình sự, đã quy tụ nhiều đàn em hoạt động cho vay lãi và nhận đòi nợ thuê.
Nhóm của Quang thường xuyên lên Facebook cá nhân để live stream hình xăm trổ, khoe tiền để khuếch trương thanh thế.
Cơ quan công an xác định vào đầu tháng 4 năm 2019, Đỗ Văn Quang câu kết với đối tượng Nguyễn Đức Nhân.
Trú tại phường Giang Biên, quận Long Biên, Hà Nội, cũng là đối tượng hoạt động thu nợ.
Nhóm đối tượng có liên quan đến một vụ đòi nợ thuê trên địa bàn Hà Nội.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã bắt và tạm giữ hình sự Đỗ Văn Quang.
Cùng bốn đối tượng khác là Nguyễn Đức Nhân, Đỗ Văn Thịnh sinh năm 1986, Nguyễn Văn Huy sinh năm 2001.
Và Nguyễn Xuân Linh, sinh năm 1989. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.